Tiếp tục thông tin về chuyến làm việc tại tỉnh Điện Biên, vào sáng nay Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Điện Biên.
Đã tham dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc liên khu dân cư bản Mường Nhé mới và Mường Nhé 2.
Tại ngày hội, Đại tướng Tô Lâm biểu dương tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của người dân.
Thuộc các cộng đồng dân tộc trên địa bàn đã nỗ lực vượt khó, chung sức đồng lòng với chính quyền địa phương.
Tích cực sản xuất, đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, đại đoàn kết ở khu dân cư không chỉ là nét đẹp mà còn là vấn đề quan trọng.
Trong việc xây dựng, củng cố, phát huy quyền làm chủ của nhân dân, hun đúc sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân.
Từ đó góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn lãnh đạo tỉnh Điện Biên, các tổ chức đoàn thể của huyện Mường Nhé.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, làm tốt công tác vận động nhân dân, tăng cường sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước, khích lệ điển hình tiên tiến, tập thể và các cá nhân tiêu biểu.
Bên cạnh đó, tiếp tục động viên nhân dân, đồng bào các dân tộc tích cực tham gia việc xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, xây dựng chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội trong sạch vững mạnh.
Nhân dịp này, tôi đề nghị Tỉnh ủy Điện Biên tiếp tục chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh và các sở ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh việc đổi mới nội dung, hình thức các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước.
Nâng cao hiệu quả phong trào giúp nhau giảm nghèo bền vững, chung sức xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, cần chú trọng xây dựng lực lượng bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Trọng tâm là xây dựng công an xã chính quy theo chủ trương đã được xác định tại nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Chú trọng, quan tâm đến việc phát triển vai trò làm chủ nhân dân, huy động sức mạnh của nhân dân để xây dựng cộng đồng khu dân cư vững mạnh.
Dịp này, Quỹ vì người nghèo Trung ương, các ngân hàng đã trao tặng huyện Mường Nhé số tiền 29 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây dựng 600 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo trên địa bàn.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác do Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu.
Đã đến thăm hỏi, trao quà và động viên các chiến sĩ tại đồn biên phòng Nậm Kè, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Với mong muốn hỗ trợ người dân ổn định chỗ ở, yên tâm sản xuất, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Đã tổ chức trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân trên địa bàn bản Nậm Pố 4, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé.
Trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân tại bản Nậm Pố 4, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc trao nhà tình nghĩa với tinh thần nhà nước hỗ trợ, nhân dân làm nhà là một chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an giao Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các cấp chính quyền đang triển khai thí điểm.
Tại 11 hộ gia đình trên địa bàn ba xã của huyện Mường Nhé, từ đó chọn ra những mẫu nhà phù hợp với điều kiện thực tế.
Để triển khai hỗ trợ cho khoảng 1.200 hộ nghèo trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng với ngôi nhà mới, các hộ nghèo trên địa bàn được hỗ trợ làm nhà.
Sẽ có chỗ ở ổn định, yên tâm sản xuất, tập trung phát triển kinh tế, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của gia đình.
Và đóng góp nhiều hơn cho việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Đã làm việc tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Làm việc với ban công an xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác.
Đã nghe báo cáo về tình hình công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn xã Mường Nhé.
Là địa bàn biên giới với nhiều đặc thù, lực lượng công an xã dưới sự chỉ đạo của lực lượng công an huyện.
Đã chủ động phối hợp hiệu quả trong công tác nắm địa bàn, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đặc biệt là tại các tuyến biên giới, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, giữ gìn bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Đánh giá cao những nỗ lực và kết quả công tác của lực lượng công an xã Mường Nhé đã đạt được trong thời gian qua.
Chia sẻ với những khó khăn trong công tác, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh là địa bàn biên giới, địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Vai trò của lực lượng công an xã Mường Nhé là hết sức quan trọng.
Đây là lực lượng gần dân, sát dân nhất, hiểu dân nhất và lực lượng công an xã Mường Nhé cần tiếp tục chủ động.
Phát huy các kết quả các mặt công tác đã đạt được, phối hợp chặt chẽ với nhân dân và các cấp chính quyền.
Để thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự nơi biên giới, giữ vững bình yên cuộc sống của nhân dân nơi phên dậu Tổ quốc.
Trong dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và đại diện Tỉnh ủy Điện Biên đã tặng quà chúc mừng và động viên Ban Công an xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm, động viên các học viên khóa liên thông 9 Học viện An ninh Nhân dân.
Đang thực tập tại công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Chúc sức khỏe các học viên và mong muốn đợt thực tập sẽ đạt được kết quả tốt.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, với các học viên Học viện An ninh Nhân dân.
Thực tập tại địa bàn huyện Mường Nhé là một cơ hội học tập, trau dồi kinh nghiệm thực tiễn quý giá và bổ ích.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viên nghiêm túc trong việc thực tập, học tập và rèn luyện, phát huy tinh thần chủ động trong các mặt công tác.
Đặc biệt cần nêu cao tinh thần tu dưỡng, rèn luyện, nêu cao tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, gần dân, sát dân và hiểu rõ tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Đây sẽ là những hành trang kinh nghiệm quý báu cho các học viên trong quá trình công tác sau này.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tặng quà cho các học viên khóa liên thông 9 Học viện An ninh Nhân dân.
Đang thực tập tại công an huyện Mường Nhé.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Phan Thành, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với ngài Daniel Song.
Giám đốc điều hành Liên minh thực thi pháp luật Hoa Kỳ và ngài Paul Sell, Chủ tịch Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát Quốc tế.
Cùng các thành viên của đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định là đối tác toàn diện.
Đến nay, quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã có những bước phát triển mới cả về chiều rộng và chiều sâu.
Ngày càng đi vào thực chất, trải rộng trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Hoa Kỳ đã đạt được những kết quả hợp tác nổi bật trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Hoa Kỳ đã tạo điều kiện thuận lợi cho công tác điều tra.
Đấu tranh chuyên án, truy tố, xét xử các đối tượng.
Nhằm mục đích tăng cường hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại buổi làm việc, hai bên cũng đã nhất trí sẽ tăng cường hơn nữa việc trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm công tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa Liên minh thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Và Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát quốc tế với Bộ Công an Việt Nam.
Đặc biệt là tội phạm khủng bố, tội phạm công nghệ cao, ma túy và mua bán người.
Tiếp tục trao đổi đoàn cấp cao, tăng cường hỗ trợ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng thực thi pháp luật.
Hỗ trợ chuyển giao công nghệ, thiết bị hiện đại phục vụ công tác điều tra, khám phá tội phạm.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác phối hợp nghiệp vụ giữa lực lượng cảnh sát hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Và các sáng kiến, dự án, chiến dịch hợp tác nghiệp vụ thực thi pháp luật với Hiệp hội Cảnh sát quốc tế.
Đảm bảo an ninh trật tự, góp phần vào ổn định và phát triển của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại Công an tỉnh Quảng Nam vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ Công an.
Về việc nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Nguyễn Viết Lợi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Quyết định bổ nhiệm chức danh Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam đối với đồng chí Đại tá Nguyễn Đức Dũng.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam. Phát biểu tại buổi lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Viết Lợi.
Đã hoàn thành nhiệm vụ được giao trong thời gian qua, ghi nhận và đánh giá cao những cống hiến của đồng chí.
Đối với công tác của lực lượng công an Quảng Nam trong 5 năm đảm nhiệm chức vụ giám đốc công an tỉnh.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Đức Dũng được bổ nhiệm chức danh Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực đóng góp của đồng chí trong công tác, chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Công an Quảng Nam nói riêng, nhanh chóng tiếp cận công việc, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam phát huy vai trò lãnh đạo.
Chỉ đạo trên các mặt công tác công an, góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Tiếp tục chương trình làm việc của Quốc hội, ngày hôm nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Do đó, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra và tiến hành thảo luận ở tổ về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Với 422 trên 427 đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua kế hoạch phát triển kinh tế.
với mười đồng
Hội năm 2020 với 12 chỉ tiêu cơ bản, trong đó mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2020 là 6,5.
Một số mục tiêu kinh tế khác của năm 2020 gồm mục tiêu tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI tăng dưới 4%, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 7%, tỷ lệ nhập siêu so với tổng kim ngạch xuất khẩu dưới 3%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội khoảng 33 đến 34% GDP.
Về lao động qua đào tạo khoảng 65%, trong đó tỷ lệ lao động qua đào tạo có.

Sau đó, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra và tiến hành thảo luận ở tổ về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Dự luật này được kỳ vọng sẽ thu hút hiệu quả được đầu tư từ khu vực tư nhân, xử lý các khác biệt giữa quy định hiện hành về PPP với các luật khác.
Khắc phục tình trạng tiêu cực gây thất thoát tài sản của nhà nước và của các tổ chức cá nhân liên quan trong hợp đồng PPP.
thảo luận tại tổ các đại biểu đều đồng ý
Các đại biểu đánh giá dự luật về PPP nhằm thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng.
Cụ thể hóa các quy định của Hiến pháp năm 2013 về việc phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng nói chung và huy động nguồn lực tư nhân thông qua đầu tư PPP.
Đồng thời khắc phục những khó khăn bất cập đang tồn tại hiện nay.
Tuy nhiên, đây là luật khó và cần rất thận trọng khi xây dựng vì phải cân bằng, hài hòa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp, người dân.
Bên cạnh đó, có ý kiến cho rằng dự thảo luật cần quy định rõ thêm trách nhiệm giám sát của nhà nước đối với dự án PPP.
Trong thời gian làm việc buổi chiều, Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về dự án luật lực lượng dự bị động viên.